Ba người trong một gia đình gồm vợ chồng và con rể cùng hoạt động tín dụng đen vừa bị cơ quan điều tra công an thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng bắt giữ.
Đường dây này cho vay với mức lãi suất cao gấp 6 đến 36 lần so với mức lãi suất quy định của nhà nước.
Các đối tượng gồm Hầu Hoàng Thành, trú tại thành phố Bảo Lộc, Nguyễn Thị Bích Chi là vợ của Thành và Nguyễn Trí Hào, con rể của Thành và Chi.
Qua điều tra thì cơ quan công an xác định từ năm 2019 đến nay, vợ chồng Thành, Chi đã cho nhiều người trên địa bàn vay tổng số tiền là 5 tỷ đồng với lãi suất cao gấp 6 đến 36,5 lần lãi suất cao nhất được quy định trong Bộ luật dân sự.
Riêng Nguyễn Chí Hảo từ năm 2022 đến nay đã cho nhiều người vay tiền với tổng số tiền là 1,4 tỷ đồng với lãi suất cao gấp 9 lần lãi suất quy định.
hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tp bảo lộc đang tiếp tục
Bảo Lộc đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý vụ việc.